Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến sai phạm tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth của tập đoàn Mường Thanh ở thành phố Nha Trang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố 9 bị can về tội danh vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo đó, trong số 9 bị can bị khởi tố có cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa Nguyễn Chiến Thắng, cựu Phó Chủ tịch Đào Công Thiên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa, dự án khu phức hợp Thiên Triều nay là dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth.
Được Ubnd tỉnh Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận đầu tư cho công ty cổ phần đầu tư Thiên Triều.
Nhưng không thực hiện việc đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư là vi phạm quy định tại Điều 54 Luật Đầu tư năm 2005.
Tiếp đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa ban hành quyết định số 2963 ngày 21 tháng 10 năm 2015 về việc thu hồi 22.340 m2 đất.
Tại khu Bãi Dương, phường Vĩnh Phước để giao cho công ty cổ phần đầu tư Thiên Triều thuê đất để thực hiện dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth.
Nhưng không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất là vi phạm điều 118, 169 Luật đất đai năm hai nghìn mười ba.
Sau khi vào cuộc xác minh.
Nguồn tin tố giác thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa xác định có dấu hiệu tội phạm.
Nên quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tung tin có khả năng giải quyết các thủ tục về đất đai.
Sau đó nhận làm hồ sơ, xin tách thửa và cấp bìa đất để chiếm đoạt hàng tỷ đồng của nhiều bị hại.
Lê Thanh Hưng sinh năm 1991, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ, khởi tố về tội lừa.
Đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng nói để bị hại tin tưởng, sau khi nhận tiền từ các bị hại.
Thì Hưng đã đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất trên mạng xã hội.
Sau đó đưa cho nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên thì bước đầu công an huyện Nghi Lộc xác định.
Trong thời gian từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 6 năm hai nghìn hai mươi ba.
Lê Thanh Hưng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 6 bị hại.
Với tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, mở rộng chuyên án.
Công an huyện Nghi Lộc thông báo những ai là bị hại trong vụ án trên.
Nhanh chóng liên hệ với công an huyện Nghi Lộc để phối hợp và giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 5 đối tượng trong nhóm chuyên hoạt động tín dụng đen.
Để điều tra về tội danh cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nhóm đối tượng này do Bùi Anh Tuấn sinh.
Năm 1989, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Theo kết quả xác minh ban đầu, từ năm 2022 đến năm hai nghìn hai mươi.
Nhóm đối tượng trên từ thành phố Hà Nội đến tỉnh Phú Yên thuê nhà trọ.
Để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng và các gói vay từ 5 đến 30 triệu đồng.
Lãi suất giao động từ 300 đến ba trăm.
Dưới hình thức chào mời quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Các đối tượng đã cho nhiều người dân ở thành phố Tuy Hòa và tỉnh Phú Yên.
Vay hơn 1,3 tỷ đồng và.
Bất chính hơn 320 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hai cá nhân.
Là ông Đào Phước Thành, 46 tuổi, quê tại tỉnh Long An.
Và Nguyễn Hùng Thanh, 47 tuổi, quê tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi vận chuyển khoáng sản là cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện hai phương tiện do Đào Phước Thành và Nguyễn Hùng Thanh.
Đang vận chuyển khoảng 10 mét khối cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Tại km 32 phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, hai cá nhân đều không xuất trình được các giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ phương tiện là giấy chứng nhận khả năng chuyên môn.
Đối với thuyền viên điều khiển phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành đưa hai phương tiện về bến tạm giữ.
Và tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tàng trữ trái phép gần 10 kg pháo nổ.
Một đối tượng vừa bị tổ công tác của công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt quả tang.
Tại đoạn đường quốc lộ 37 thuộc địa phận thôn Bạch Đa, xã An Lâm, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác của công an huyện Nam Sách bắt quả tang Lèo Văn Thủy, sinh năm hai nghìn.
Trú tại thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh.
Sơn La cầm một túi xách bên trong có chứa 46 khối hình trụ tròn.
Nhiều kích thước khác nhau được quấn bằng giấy trắng.
Một đầu có dây dẫn nối.
Thủy khai nhận đây là pháo nổ thành phẩm loại tự quấn, tổng trọng lượng 8,15 kg.
Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận số pháo trên Thủy mua của một người đàn ông không quen biết.
Tại khu vực chân cầu Bình, xã Thanh Quang, huyện Nam Sách.
Với giá 5,6 triệu đồng. Thủy có hai tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy vào năm 2019 và hai nghìn.
Thưa quý vị, mua hàng, kiểm tra đúng, đủ rồi mới trả tiền.
Nhưng mà người mua vẫn bị lừa.
Kẻ gian đã răng bẫy bị hại bằng thủ đoạn bán hàng giá rẻ hết sức tinh vi.
Vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa được cơ quan công an triệt phá.
Tiếp tục là lời cảnh báo đến người tiêu dùng.
Cần phải nâng cao cảnh giác, không hám lợi, chủ động phòng ngừa.
Để không tạo cơ hội cho các.
Đối tượng phạm tội thực hiện hành vi lừa đảo.
Bức xúc đến cơ quan công an trình báo.
Chủ đại lý bia ở thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Mới đây, có một thanh niên gọi điện thoại cho chị, cho bán bia với giá rẻ hơn giá thị trường.
Sau khi suy tính, chị đặt mua của người thanh niên 400 thùng bia.
Tổng cộng hơn 95 triệu đồng và chuyển trả vào tài khoản đối tượng cho sau khi nhận đủ hàng.
Đúng hẹn có người đến giao bia nên chị yên tâm chuyển tiền thì mới biết.
Và tài khoản bên sau bia.
Là của hai người khác nhau.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Long Mỹ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hậu Giang.
Bắt được đối tượng lừa đảo là Bùi Văn Tý, sinh năm 1994, chú tỉnh Long An.
Khám xét nơi ở của Tý tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan điều tra thu giữ nhiều giấy tờ tùy thân.
Thẻ ATM và điện thoại di động.
Bước đầu Tý khai, ngoài bị hại ở thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đối tượng còn lừa thêm hai người khác ở tỉnh Bình Thuận chiếm đoạt hơn 160 triệu đồng vào tháng 8 vừa qua.
Thủ đoạn của Tý là lên mạng xã hội tìm những người có nhu cầu mua bia giá rẻ.
Rồi đóng giả là người bán, điện thoại rụ rỗ.
Nếu dụ được, Tý tiếp tục đóng vai người mua, liên hệ đại lý bia khác để đặt hàng.
Và cam kết chuyển khoản sau khi nhận hàng.
Lúc người mua thật đang nhận bia thì Tý hối thúc chuyển tiền vào tài khoản đối tượng cung cấp.
Rồi tắt điện thoại. Là.
Khuyến cáo bà con là chỉ nên là mua bán ở những cửa hàng là có địa chỉ cụ thể và có uy tín.
Thì trước khi mà chúng ta giao hàng cũng như mua hàng mà cũng như thanh toán tiền á.
Thì giữa người bên mua và bên bán thì phải đối chiếu thông tin với nhau.
Ví dụ như thông tin của cái người đặt hàng, số điện thoại người đặt hàng, tài khoản người nhận tiền.
Thì chúng ta tuyệt đối là không nên chuyển tiền cọc trước.
Và ngoài ra thì việc mua bán thì cũng phải có hóa đơn thể hiện cụ thể rõ ràng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ thông báo.
Ai là nạn nhân của đối tượng Bùi Văn Tý, liên hệ điều tra viên Võ Duy Khánh qua số điện thoại 0919 007 517 để được hướng dẫn.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo bằng hình thức bán hàng giá rẻ.
Thì người dân cần hết sức cảnh giác để tránh bị mất tiền oan.
Thưa quý vị, căn hộ chung cư được đánh giá là phân khúc có sự phục hồi nhanh nhất trên thị trường bất động sản.
Ghi nhận từ các đơn vị nghiên cứu, quý 3 vừa qua, số lượng căn hộ mới chào bán tại thành phố Hồ Chí Minh gần bằng tổng nguồn cung trong nửa đầu năm.
Tuy nhiên thì nguồn cung này vẫn chưa thể đáp ứng được nhu cầu nhà ở của người dân khi vẫn còn thiếu sản phẩm giá rẻ.